Chiến thắng Hà Nội, Điện Biên Phủ trên không tháng 12 năm 1972 đã lùi xa tròn 45 năm.
Nhưng trong ký ức của các cựu chiến binh, đây là trận đánh then chốt có ý nghĩa lịch sử lớn lao về chính trị, quân sự và nghệ thuật chiến dịch.
Có tác dụng cổ vũ, động viên quân và dân ta tiếp tục đấu tranh, giành nhiều thắng lợi lớn.
Và nhân dịp kỷ niệm 45 năm chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không, 73 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Sư đoàn 361 Quân chủng Phòng không Không quân đã tổ chức buổi lễ gặp mặt hội ngộ của các cựu chiến binh.
Đây là hai quyển nhật ký chiến đấu đã được bác Lập cất giữ rất cẩn thận trong nhiều năm nay.
Trong quyển nhật ký này đã được bác và đồng đội ghi chép tỉ mỉ ngày giờ trong suốt thời gian 12 ngày đêm bảo vệ bầu trời Hà Nội.
Hôm nay, hai quyển nhật ký này đã được trao lại cho hơn 500 cựu chiến binh sư đoàn 361.
Mọi người cùng nhau ôn lại 12 ngày đêm ác liệt nhưng cũng rất đỗi hào hùng với những chiến công oanh liệt.
Nghe tin máy bay B-52 đánh rơi, đơn vị đã bắn rơi máy B-52 thì mọi người rất là phấn khởi. Anh em phấn khởi lắm. Thế và lúc bây giờ thực ra thì là chưa biết cái mặt mũi B-52 nó thế nào cả, chả biết hình dáng ra sao mà nó chưa đánh nó bao giờ cả, mà lần này đánh mà lại đánh rơi được B-52 thì cả khí thế trong đơn vị nó càng càng lên cao. Tại buổi gặp mặt, có hơn 500 đại biểu là lãnh đạo Bộ Tư lệnh, các cơ quan, đơn vị thuộc Quân chủng Phòng không Không quân.
Và các tướng lĩnh, cán bộ, chiến sĩ từng tham gia chiến đấu, đến dự và cùng nhau ôn lại khí thế hào hùng.
Và những kỷ niệm sâu sắc trong chiến dịch phòng không bảo vệ thủ đô Hà Nội tháng 12 năm 1945.
Trong chiến dịch này, cán bộ chiến sĩ sư đoàn 361 đã chiến đấu anh dũng, kiên cường, mưu trí sáng tạo.
Lập công xuất sắc, bắn rơi 29 máy bay của đế quốc Mỹ, trong đó có 25 máy bay B-52, 16 chiếc rơi tại chỗ, góp phần làm nên chiến thắng lịch sử Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.